Bản tin tối ngày 4 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 92 ca mắc COVID-19.
Trong đó 5 trường hợp nhập cảnh cách ly ngay, 87 ca còn lại ghi nhận trong nước.
Tại Bắc Giang là 62 ca, Bắc Ninh 10 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 15 ca.
Tổng trong ngày, Việt Nam đã ghi nhận 224 bệnh nhân COVID-19 và 157 bệnh nhân khỏi bệnh.
Việt Nam hiện có tổng cộng 6.744 ca ghi nhận trong nước và 1.543 ca nhập cảnh.
Bộ Y tế vừa công bố ca tử vong thứ 50 liên quan đến COVID-19 tại nước ta.
Đó là bệnh nhân nam 3780, 67 tuổi, có địa chỉ tại Nam Định.
Bệnh nhân tử vong vào ngày 3 tháng 6, chẩn đoán tử vong do sốc nhiễm khuẩn suy đa tạng.
Nhiễm trùng huyết trên bệnh nhân ung thư phổi di căn não mắc COVID-19.